Những công nhân lái tàu hoặc lái máy bay. Và điểm nữa là cái việc mà làm như vậy nó cũng tác động đến cái quỹ bảo hiểm xã hội không, nó giảm bớt cái chi phí đó đi thì nó cũng làm cho nó nhẹ gánh bớt nhà nước.
Thì ba cái tác động đó thì tôi thấy là cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu là có cái lý.
Khoản 2, điều 4, Nghị định 135/2020 NDCP đã có hướng dẫn cụ thể về lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện bình thường.
Nghị định 135 cũng xác định thời điểm nghỉ hưu gắn với tháng sinh và năm sinh của mình để người lao động tham khảo. Vâng thưa quý vị, tăng tuổi nghỉ hưu là phù hợp với điều kiện của nước ta khi mà bắt đầu bước vào thời kỳ dân số vàng. Đặc biệt tuổi thọ của người dân Việt Nam đã được cải thiện rất tốt khi mà tuổi thọ bình quân đạt trên mức trung bình của thế giới. Hơn nữa thì điều kiện lao động đã được cải thiện đáng kể, vì vậy mà người lao động cũng có xu hướng muốn kéo dài thời gian làm việc để tăng thu nhập.
Và cải thiện lương hưu khi về già.
Vâng, và đối với vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu, chính sách đối với người lao động sẽ có những thay đổi và người lao động được thụ hưởng những gì?
Vấn đề và Chính sách đã có cuộc trao đổi với bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13 xung quanh nội dung này.
Xin cảm ơn bà đã dành thời gian cùng trao đổi với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Từ năm 2022 thì đã có một cái cách tính tuổi nghỉ hưu.
Đối với lại là lao động nam.
Và lao động nữ so với năm 2021 là đã được tăng lên.
Vậy thì bà đánh giá như thế nào về cái tính thời điểm khi mà chúng ta bắt đầu tăng từ năm 2022 này ạ?
Trước hết là tôi cũng đánh giá rất cao cái việc mà Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã trình.
Quốc hội và Quốc hội đã thông qua chuyện tăng tuổi nghỉ hưu bởi vì đây là nó phù hợp với thực tiễn.
Vì sao? Bởi vì giờ cái xã hội nó phát triển và cái điều kiện sống nó khác.
Và hai nữa là cái nhu cầu của xã hội nó cũng khác.
Cho nên cái việc mà tăng tuổi nghỉ hưu là của những người lao động.
Thì tôi cho đấy là sự phù hợp với thực tiễn. Đấy là.
Đấy là sự yêu cầu mà buộc chúng ta phải tăng.
Chúng ta không thể để như cũ được.
Vậy thì theo bà là cái việc mà chúng ta tăng cái tuổi nghỉ hưu như vậy.
Thì nó sẽ tác động như thế nào đến người lao động ạ?
Trong cái điều kiện thực tế nó khác.
Trong chiến tranh, còn đàn ông thì gần như là đi chiến trường hết.
Nữ thì ở nhà và lao động rất vất vả.
Trong cái hoàn cảnh đấy thì chúng ta để cái tuổi lao động tức là nó khác biệt.
Bây giờ chuyện tăng là phù hợp với thực tiễn mà phải tăng.
Nếu không tăng thì sẽ dẫn nhiều đến cái hệ lụy khác.
Ví dụ vấn đề thiếu lao động thế nào.
Hai là vấn đề lãng phí cái lao động thế nào khi chúng ta đã đào tạo để cho những người đấy.
Và hai nữa là cái quỹ bảo hiểm xã hội nó cũng bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên thì cũng có một số ý kiến cho rằng là.
Điều này nó sẽ tạo ra một số những áp lực đối với lại người lao động.
Ví dụ như thể là họ sẽ phải tăng cái thời gian mà đóng bảo hiểm.
Vậy thì quan điểm của bà như thế nào ạ?
Thực ra mà nói thì tôi nghĩ là đối với nam thì có thể có áp lực.
Đối với nữ tôi cho là hoàn toàn bình thường.
Đến tận năm 2035 thì chúng ta mới là nghỉ đủ 60 tuổi.
Mà tôi cho phải nói thật là trong một số ngành nghề.
Ngay cả lúc này chúng tôi thấy đã phải để nữ nghỉ ở 60.
Chứ không phải là còn là 55 4 tháng hay 55 8 tháng.
Trong quá trình tôi cũng theo dõi chuyện vấn đề này rất lâu.
Thì tôi thấy rằng đối với một số ngành nghề các đồng chí nữ.
Có đầy đủ sức khỏe, có đầy đủ điều kiện.
Có đầy đủ trí tuệ để có thể làm đến 60 tuổi.
Tôi cho là đối với nữ thì không có gì áp lực cả, hoàn toàn không.
Thế còn đối với các đồng chí nam thì tôi cũng không nắm được lắm.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là thật ra đối với 2 năm so với ấy.
Thì cũng không có vấn đề gì là căng thẳng.
Chứ còn nữ thì vẫn là có cái phần ưu tiên rồi.
trong vòng bao nhiêu mười năm năm thì có thể cũng đã được nghỉ
Cho nên tôi nghĩ đối với nữ là không có vấn đề gì.
Tuy nhiên thì đối với lại một số những ngành nghề cụ thể.
Thì theo bà, phải chăng chúng ta cần phải có những quy định hướng dẫn cụ thể hơn ạ?
Thực ra thì khi mà luật làm thì là cái khung chung.
Không thể chi tiết được cho từ mọi cái.
Cho nên ở đây nên có cái mở ra.
Tức là những người mà có muốn, không có điều kiện.
Hoặc không có sức khỏe hoặc không có điều kiện để lao động đúng như ngang tuổi nghỉ hưu.
Thì vẫn có quyền nghỉ trước.
Mà thậm chí nghỉ trước lại còn được có những ưu ái.
Cho nên tôi cho đấy cái luật là phải quy định khung thôi.
Đối với một số cái ngành nghề mà trước đây thì trong luật cũng đã ghi rồi.
Tức là đối với ngành nghề độc hại, làm việc mà ảnh hưởng sức khỏe.
Tôi nói làm giảm tuổi thọ tôi nghĩ đều nên cho nghỉ sớm.
Có nghiên cứu và có cái chế độ đặc biệt đối với họ, kể cả nam lẫn nữ.
Bởi vì một số các cái ngành tôi nghĩ là hầm lò chẳng hạn.
Hay là những ngành mà luôn luôn ở xây dựng ở những nơi mà gọi là rất là đặc biệt.
Điều kiện đặc biệt hay là làm việc những nơi mà có tiếng ồn suốt ngày chẳng hạn.
Tôi lấy những một số gọi là lao động mà liên quan đến độc hại.
Làm ảnh hưởng sức khỏe, tôi cho là nên có nghiên cứu.
Thì nên có thể giảm bớt, có thể thậm chí là không phải 5 năm như trước.
Có thể hơn trong trường hợp mà ví dụ không đảm bảo.
Bởi vì cái mục tiêu tối đa, tối cao của chúng ta.
Tức là làm thế nào cho chất lượng cuộc sống của người lao động tốt hơn.
Thế thì đến khi mà họ đã cảm thấy họ ảnh hưởng và chất lượng không đảm bảo.
Thì tôi nghĩ là nên có nghiên cứu sớm hơn. Không.
Không thể cào bằng ở tất cả các ngành.
Mà có cái chuyện có cái đặc thù từng ngành một, có nghiên cứu.
Cái này thì có thể y tế phải làm, bảo hiểm phải làm để có những kết luận đấy.
Và cuối cùng tôi nghĩ là thậm chí là sau khi con mình có nghiên cứu thực tế rồi.
Ta có thể báo cáo Quốc hội, Quốc hội đưa vào luật.
Thậm chí là không đưa luật thì chính phủ đưa vào nghị định.
Thì tôi cho là cái nói chung không thể cào bằng được, tôi xin nói lại không cào bằng được.
Chỉ thực hiện ở những cái ngành nào mà chúng ta có thể thấy là ngang nhau.
Điều kiện lao động ngang nhau, trí tuệ ngang nhau, sức khỏe ngang nhau.
Còn những người khác thì không nên.
Vâng, như vậy chúng ta có thể thấy là cái vấn đề mà chúng ta tăng tuổi nghỉ hưu là cấp thiết.
Vậy thì theo bà, điều này nó sẽ có những cái tác động như thế nào?
Đến một số những chính sách hiện nay đối với người lao động ạ?
Bây giờ liên quan đến chính sách phải nói là bao giờ tăng một cái chuyện.
Một cái quyết sách này là liên quan đến rất nhiều chính sách.
Đầu tiên là cái chính sách là liên hoan bảo hiểm là đầu tiên.
Vấn đề là bảo hiểm như thế là sẽ rút ngắn đi cái thời gian là kéo dài thời gian đóng.
Mà lại rút ngắn cái thời gian hưởng thụ, đấy cũng là một cái chính đầu tiên.
Và đương nhiên là đối với chuyện tất cả mọi chính sách liên quan đến công chức.
Viên chức người lao động là đều có liên quan rồi.
Bởi tôi kéo dài là thời gian làm việc ra là tất cả mọi chính sách đều liên quan.
Nhưng tôi nghĩ rằng cái liên quan của chính sách.
Cái ảnh nó không ảnh hưởng nhiều đến cái sự ảnh hưởng nhiều đến chính sách.
Mà tôi nghĩ nó chỉ nó phù hợp và nó sẽ tốt lên.
Đặc biệt là trong chuyện cái giai đoạn mà khi mà ở cái tuổi này.
Phải tôi nói là cái sức cống hiến của kể cả con trai.
Ở cái độ chín muồi sẽ rất tốt hơn nhiều, cho nên tôi nghĩ không ảnh hưởng gì lớn.
Có ảnh hưởng nhưng không ảnh hưởng âm mà chỉ có ảnh hưởng dương thôi.
Một lần nữa xin được cảm ơn những phân tích cụ thể của bà trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng sự cần thiết điều chỉnh tuổi nghỉ hưu đối với người lao động.
Nhằm để đảm bảo nguồn nhân lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng không gây cản trở cho lao động trẻ.
Và cũng không để lãng phí nguồn nhân lực chất lượng cao có kinh nghiệm.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu cũng đã có lộ trình cụ thể.
Cũng hướng tới mục tiêu không gây sốc cho thị trường lao động.
Và trong mục vấn đề và chính sách ngày mai.
Chúng ta sẽ cùng bàn về ba chính sách mới có hiệu lực từ 2000.
Mà người xây và người mua nhà nên biết.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng đến với một số chính sách mới.
có hiệu lực từ tháng một năm hai nghìn hai mươi
Theo Nghị định số 102022.
NDCP ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Về lệ phí trước bạ mà Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký ban hành.
Sẽ áp dụng 0% mức thu lệ phí trước bạ ô tô điện chạy pin.
Trong vòng 3 năm kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2025.
Trong vòng 2 năm tiếp theo.
Nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 50% mức thu.
Đối với ô tô chạy xăng dầu có cùng số chỗ ngồi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa ký công văn số 4.
Gửi Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc chống thất thu thuế trong hoạt động kinh doanh, chuyển nhượng bất động sản.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị Bộ Công an chỉ đạo cơ quan công an các địa phương.
Phối hợp với các cục thuế điều tra xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh chuyển nhượng bất động sản.
Có dấu hiệu trốn thuế nhằm răn đe, ngăn chặn và truy thu thuế cho ngân sách nhà nước.
Từ 0 giờ ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Lào Cai tạm thời dừng tiếp nhận phương tiện.
Chở hàng hóa trái cây tươi lên cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, Lào Cai, Bắc Sơn, Trung Quốc.
Để xuất khẩu sang Trung Quốc cho đến khi có thông báo mới.
Đây là nội dung thông báo hỏa tốc của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sau khi 7 tỉnh thành phố gồm Quảng Nam, Quảng Ninh, Phú Quốc, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Bình Định.
Và thành phố Hồ Chí Minh được phép thí điểm đón khách quốc tế, tỉnh Bình Thuận cũng vừa đề xuất chính phủ cho phép.
Đón du khách trở lại ngay trong tháng 1 năm 2022. Tiếp theo xin mời quý vị cùng tôi điểm qua một số thông tin đáng chú ý ra trên các báo sáng nay. Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Hàng không xem xét chủ động quyết định việc tăng tần suất bay nội địa trong giai đoạn Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Thông tin này được phản ánh trên báo Tiền Phong số ra sáng nay.
Cụ thể trên thực tế, những ngày gần đây nhu cầu đi lại Tết bằng đường hàng không quá lớn.
Giá vé cũng giảm sâu so với các dịp Tết trước đây.
Do đó, nếu Cục Hàng không cho phép tiếp tục tăng thêm chuyến bay.
Dự báo giá vé máy bay sẽ còn tiếp tục giảm thêm.
Và điều này được kỳ vọng sẽ kích thích nhu cầu đi lại của người dân.
Các hãng hàng không có thêm nguồn thu để trang trải chi phí cho giai đoạn.
Rất khó khăn hiện nay.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất Thủ tướng Chính phủ tăng thời gian.
Làm thêm lên 72 giờ một tháng nhận được nhiều ý kiến đồng thuận của doanh nghiệp.
Cũng như người lao động, nhưng cũng có không ít người đang băn khoăn.
Phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay.
Cụ thể, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Văn Sao, nguyên Viện trưởng Viện Công nhân Công đoàn.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho rằng trong điều kiện dịch bệnh.
Các doanh nghiệp thiếu lao động cần thực hiện đơn hàng.
Gấp thì có thể chấp nhận giải pháp tình thế, đó là tăng thời gian làm thêm 72 giờ một tháng.
Tuy nhiên, nếu người sử dụng lao động áp dụng làm thêm 72 giờ một tháng liên tục.
Trong nhiều tháng liền đến khi đủ 300 giờ một năm.
Thì liệu rằng người lao động có còn đủ sức để làm việc?
Và ai sẽ chăm sóc dạy dỗ con cái của người lao động?
Trong khi đó, báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay thông tin.
Một tờ khai hải quan có giá trị 20.000 đồng.
Trong khi để thông quan một xe hàng.
Thì chủ hàng đã phải mất cho nhà luật ở cửa khẩu khoảng 20 triệu đồng.
Nguồn tin của phóng viên báo Lao Động.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã triệu tập một số nhà luật như phản ánh của các tài xế.
Đồng thời yêu cầu những cá nhân này giải trình, làm rõ việc thu tiền.
Dựa trên những quy định nào và đã chi vào thủ tục gì?
Ăn chia với những ai tại cửa khẩu để làm rõ có hay không hành vi lợi dụng tình hình.
Để nâng giá, ép lái xe, đơn vị vận tải và chủ hàng đưa tiền.
Trước chất lượng giáo sư, phó giáo sư có nhiều vấn đề và tai tiếng.
Khiến cho dư luận và nhân dân lên án.
Hội đồng giáo sư nhà nước đã tăng cường quản lý chất lượng giáo sư, phó giáo sư.
Hội đồng giáo sư nhà nước sẽ xem xét về mặt chuyên môn, học thuật.
Tính liêm chính khoa học trong các công trình khoa học của ứng viên.
Thẩm tra phỏng vấn để có đánh giá chính xác, khách quan về những trường hợp ứng viên.
Có số lượng bài báo công bố nhiều bất thường.
Trong một thời gian ngắn, thẩm định kỹ những hồ sơ ứng viên có ý kiến phản ánh của xã hội.
Về chất lượng công trình khoa học, chất lượng tạp chí.
Kịp thời xem xét phối hợp giải quyết phản ánh, kiến nghị và khiếu nại tố cáo.
Có liên quan đến ứng viên và hoạt động của hội đồng.